Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi hội đàm song phương với.
Ngài Robert O'Brien, Cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ. Tham dự hội đàm có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Thứ trưởng Bộ Công an và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink.
Phát biểu tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam hoan nghênh chuyến thăm.
Việt Nam lần này của ngài Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ, tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần làm sâu.
Sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, tạo cơ sở để góp phần đưa quan hệ song phương.
Ngày càng đi vào chiều sâu, đồng thời có ý nghĩa biểu tượng kỷ niệm 25 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, trải qua 1/4 thế kỷ, quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ đã.
Phát triển sâu rộng trên 9 lĩnh vực trụ cột với 6 cơ chế đối thoại song phương hiệu quả, thực chất và.
Nhiều diễn đàn hợp tác đa phương mà hai nước là thành viên. Hoa Kỳ hiện là thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Của Việt Nam và Việt Nam là một trong những thị trường tăng trưởng nhanh nhất của Hoa Kỳ.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19, hợp tác chính trị, ngoại giao, an ninh, quốc phòng, kinh tế, thương mại.
Tế là những điểm sáng của quan hệ song phương năm 2020. Trong đó, hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Cơ quan liên quan của Hoa Kỳ trong các lĩnh vực an ninh trật tự tiếp tục duy trì được đà phát triển tích cực.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao các kết quả hợp tác quốc phòng an ninh.
Thời gian gần đây, mong muốn hai bên tiếp tục hợp tác vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển thịnh vượng trong khu vực và trên thế giới.
Tại hội đàm, hai bên khẳng định quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong lĩnh vực an ninh.
Và thực thi pháp luật thời gian qua có nhiều bước phát triển mới, hợp tác đa dạng, đa chiều.
Hiệu quả, góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước trong thời gian tới.